Các đồng phạm trong vụ thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm AH5N1 xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long được tiếp tục với phần xét hỏi.
Bị cáo Cao Minh Quang thừa nhận đã thiếu sót trong kiểm tra giám sát hợp đồng của công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Cựu Thứ trưởng Bộ Y tế khai do tin tưởng cấp dưới nên bị cáo không kiểm tra khiến doanh nghiệp hưởng lợi trái phép hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Song bị cáo Quang cũng cho rằng đây không phải lĩnh vực thuộc trách nhiệm của mình.
Trong khi đó, cấp dưới của bị cáo Quang là bị cáo Nguyễn Việt Hùng đã thừa nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Vì không chỉ đạo kiểm tra trực tiếp sổ sách kế toán báo cáo tài chính.
Và hạch toán số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Ngày hôm nay, phiên tòa tiếp tục với phần thẩm vấn các bị cáo.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục xét xử vụ án buôn lậu 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Trong phiên tranh luận, các luật sư bào chữa cho bị cáo Phan Thanh Hữu cho rằng.
Số lượng xăng bị cáo Hữu buôn lậu hưởng lợi bất chính ít hơn so với trong cáo trạng.
Tuy nhiên, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai công bố lại từng số liệu.
Liên quan đến số lượng xăng nhập lậu gần 200 triệu lít, thu lợi bất chính hơn 156 tỷ đồng của bị cáo Hữu là đúng.
Tại phiên tranh luận, một số luật sư bào chữa cho bị cáo Hữu cho biết là bị cáo Hữu có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Như khai báo thành khẩn, gia đình có công với cách mạng, đã nộp lại tiền thu lợi bất chính, khắc phục hậu quả.
Và cũng nộp thay cho nhiều bị cáo khác trong vụ án.
Cũng tại phiên tòa, bị cáo Hữu cho rằng bản thân không bán xăng cho bị cáo Trần Thị Thanh Vân.
Nhưng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh cho rằng trong phần xét hỏi đã nói rất rõ về vấn đề này.
Và toàn bộ hồ sơ cũng như lời khai đã xác định việc bị cáo Hữu bán xăng cho Vân là có cơ sở.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vẫn bảo lưu quan điểm trong luận tội.
Đề nghị mức án từ 16 đến 17 năm tù đối với bị cáo Phan Thanh Hữu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vừa hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố đối với Phan Bảo Điền.
Trú tại xã Tây Bình, huyện Tây Sơn về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, vào tháng 8 năm 2022, Phan Bảo Điền đến nhà Nguyễn Thanh Hiếu.
Ở thôn Mỹ Thuận, xã Tây Bình chơi. Cùng thời điểm này, Lâm Văn Đông ở cùng địa phương.
Đến tìm Hiếu để đòi số tiền Hiếu nợ trước đó và giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Thấy vậy, Điền cầm một đoạn ống kim loại đánh vào vùng ngực và đầu của Đông.
Khiến nạn nhân ngã gục. Đâm sau đó được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Hội đồng giám định pháp y kết luận Đông bị thương tật 40.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Trần Đức Thành sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng.
Phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Đức Hải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng.
Phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m77 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài.
Phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.